Sân bay Nội Bài, Tân Sơn Nhất căng như dây đàn trong ngày nghỉ cuối cùng. Về Hà Nội trước một ngày để tránh tắc các ngả đường.
Vẫn ùn dài. Đề xuất hai tình huống ứng phó dịch COVID-19 trong năm 2022-2023. Thượng Hải vắng vẻ vì phong tỏa, ca nhiễm tiếp tục tăng. Thượng Hải xử lý các quan chức liên quan vụ chuyển nhầm bệnh nhân đến nhà xác. Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin trên kênh.
YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, hôm nay ngày 3 tháng 5, ngày cuối cùng của dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tuy nhiên, nhiều người đã lên kế hoạch về sớm hơn để tránh tắc đường hay kẹt xe.
Mới đây, theo thông tin của hai cảng hàng không quốc tế của Việt Nam.
Dự kiến có gần 74.000 hành khách qua sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Còn sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đón hơn 100.000 người đến hoặc đi.
Theo cảng hàng không quốc tế Nội Bài, kết thúc kỳ nghỉ lễ kéo dài 4 ngày.
Dự kiến hôm nay sẽ có 427 lượt chuyến bay khai thác.
Trong đó 214 chuyến đi và 213 chuyến đến.
Lượng khách qua cảng là 74.000 khách.
Trong đó gần 36 khách đi và 38 khách đến.
Với chặng nội địa đi, trong ngày mùng 3 tháng 5.
Các khung giờ cao điểm buổi sáng từ 6 giờ đến 8 giờ, 10 giờ đến 11 giờ.
Buổi trưa và chiều có 6 khung giờ cao điểm liên tiếp từ 12 h đến 18 h.
Buổi tối từ 19 giờ đến 20 giờ là khung cao điểm với hơn 2.000 khách một giờ.
Chặng nội địa đến trong ngày 3 tháng 5 có tới 8 khung giờ cao điểm.
Tập trung vào buổi trưa từ 12 h đến 13 h.
Chiều từ 17 h đến 18 h.
Và buổi tối từ 19 h đến 23 h với hơn 2.500 khách trên một giờ cao điểm.
Đối với nhà ga quốc tế từ ngày 29 tháng.
Từ thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải về việc hạn chế người đón tiễn tại cảng hàng không.
Căn cứ thực tiễn khai thác, cảng Nội Bài triển khai phương án điều chỉnh luồng tuyến phục vụ hành khách.
Ứng phó với tình trạng quá tải tại khu vực.
Làm thủ tục hàng không nhà ga hành khách T2.
Theo đơn vị này, mặc dù sản lượng khách quốc tế qua sân Nội Bài hiện nay chưa cao.
Nhưng ghi nhận lưu lượng khách và người nhà đưa tiễn rất đông.
Tại các khung giờ cao điểm quốc tế đi.
Do đó, phương án điều chỉnh luồng tuyến phục vụ hành khách.
Hạn chế người nhà đưa tiễn được cảng kích hoạt.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn hàng không, an ninh trật tự.
Và chất lượng dịch vụ phục vụ hành khách.
Dự kiến tổng lượng khách sẽ qua sân bay Tân Sơn Nhất trong ngày hôm nay.
Lên tới 100.000 khách, trong đó hơn 38.000 khách quốc nội đi.
Hơn 6.500 khách quốc tế đi và gần 56.000 khách quốc nội đến.
Hơn 4.600 khách quốc tế đến.
Lượng khách quốc nội đông tập trung từ khung giờ 11 giờ trưa cho đến hết ngày.
Theo lãnh đạo Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trong ngày cuối cùng nghỉ lễ, khung giờ cao điểm có lượng khách đông nhất là 16 h đến 19 h, 21 h đến đêm.
Với tình trạng đông đúc trong ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ tại các sân bay.
Nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Vẫn đang tiềm ẩn.
Vì vậy quý vị và các bạn hãy luôn tuân thủ những biện pháp phòng chống dịch.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.
Thưa quý vị, vào tối mùng 2 tháng 5, một ngày trước khi kỳ nghỉ lễ kết thúc,
Hàng dài các phương tiện đổ dồn về cửa ngõ của thủ đô.
Trên các tuyến đường quốc lộ 1A, quốc lộ 1B.
Dòng các phương tiện dài hàng cây số, nhích dần từng mét.
Do quá đông người về Hà Nội sau kỳ nghỉ lễ.
Tại cửa ngõ phía nam của thủ đô.
Lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường 100% quân số để phân luồng chống ùn tắc.
Thượng úy Nguyễn Quang Tuấn, đội cảnh sát giao thông số 14.
Công an thành phố Hà Nội cho biết tình hình giao thông của ngày hôm nay.
Thì do tâm lý chung của người dân là muốn trở về thủ đô sớm.
Để tránh ủn tắc vào ngày nghỉ lễ cuối cùng.
Do đó lưu lượng phương tiện giao thông gia tăng đột biến.
Đặc biệt là đường quốc lộ 1A và quốc lộ 1B.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cụ thể là đội cảnh sát giao thông số 14.
Đã bố trí lực lượng khép kín địa bàn, tích cực phân luồng.
Để đảm bảo cho người dân lưu thông được thông suốt, an toàn.
Tránh xảy ra ủn tắc và tai nạn.
Ứng trực để khi có sự cố tai nạn thì có mặt ngay để giải quyết.
Để tránh gây ùn tắc kéo dài.
Đảm bảo cho người dân trở lại thủ đô làm việc, học tập được thuận lợi.
Tính đến ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông của thủ đô.
Ứng trực 100% quân số.
Tại các nút giao trọng điểm sẽ bố trí tăng cường các tổ tuần tra hỗ trợ.
Phối hợp với nhau để đảm bảo giao thông an toàn thông suốt trong cả tuyến của mình.
Trên tuyến giao thông quốc lộ 1B.
Các phương tiện ô tô bị ùn ứ tại các điểm trạm thu phí và ngã tư Pháp Vân.
Theo đại diện đơn vị thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Nhờ lượng phương tiện dán thẻ thu phí không dừng tăng lên gần 60.
Nên các làn cao tốc đã thông thoáng hơn nhiều so với trước đây.
Ông Vũ Ngọc Oánh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ chia sẻ.
Chúng tôi cũng đã xây dựng phương án sẵn sàng xả trạm theo công điện 360 của chính phủ.
Lưu lượng hiện nay có thể tăng lên 50 60% so với ngày thường.
Lý do là đợt nghỉ lễ này kéo dài tận 4 ngày.
Thời tiết đẹp, công tác phát triển du lịch tương đối tốt.
Nên các phương tiện có hiện tượng tăng cao.
Bình quân mỗi ngày lưu lượng xe qua trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ là 100.000 xe một ngày đêm.
Lượng phương tiện dùng etc đã tăng lên khá tốt.
Trong tháng 3 mới đạt 40% thì tháng 4 các ngày nghỉ lễ đã tăng lên 57%.
Cũng theo đơn vị thu phí cao tốc, ngày 3 tháng 5 sẽ là ngày cao điểm ùn tắc giao thông ở Hà Nội.
Các đơn vị chức năng đã lên phương án phối hợp.
Phân luồng từ xa để giảm thiểu tình trạng giao thông ùn tắc sau kỳ nghỉ lễ.
Với lượng lớn xe trở về thủ đô để quay trở lại với công việc sau kỳ nghỉ lễ.
Quý vị và các bạn hãy tham gia giao thông một cách văn minh.
Đúng luật để tránh những va chạm đáng tiếc.
Có thể xảy ra.
Tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Vào ngày 2 tháng 5, ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 kéo dài 4 ngày.
Toàn quốc xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
làm chết 15 người, bị thương 18 người.
So với ngày 1 tháng 5 năm 2021, giảm 3 vụ, giảm 1 chết, giảm 1 người bị thương.
Đáng chú ý, trong ngày đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Vào lúc 1 giờ 25 phút tại km 1127+600 quốc lộ 1.
Ngã tư đèn tín hiệu giao thông.
Thuộc thôn Gia An Đông, xã Hoài Châu Bắc, thị xã Hoài Nhơn, Bình Định.
ô tô khách mang biển kiểm soát bốn mươi bảy b hai nghìn hai mươi sáu
Do Nguyễn Hữu Nhân, tổ 8, thị trấn Crong Năng, Crong Năng, Đắk Lắc điều khiển.
hướng nam bắc đã va trạm với xe mô tô biển kiểm soát bảy mươi bảy c một trăm ba mươi tám nghìn hai trăm tám mươi sáu
Trên xe mô tô có ba người gồm có Phạm Công Nhật sinh năm 1997.
Đoàn Anh Tuấn sinh năm 1994.
Cùng chú tại xóm 1 thôn Tường Sơn, xã Hoài Sơn, thị xã Hoài Nhơn.
Và Nguyễn Xuân Hạnh sinh năm 1995.
Trú tại thôn La Vuông, xã Hoài Sơn, thị xã Hoài Nhơn.
Chưa rõ người điều khiển sang đường theo hướng đông tây.
Hậu quả làm ba người trên mô tô chết tại chỗ, hai xe hư hỏng.
Về xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 4.500 trường hợp.
Phạt tiền 4 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn 617 trường hợp.
Tạm giữ 77 ô tô, 1.594 mô tô và 13 phương tiện khác.
Cũng trong ngày hôm nay có hai cuộc gọi và tin nhắn của người dân.
Phản ánh đến đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cơ quan này đã chuyển thông tin cuộc gọi tới các cơ quan chức năng để xác minh và xử lý kịp thời.
Đánh giá về tình hình an toàn giao thông ngày hôm nay, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho hay.
Từ trưa ngày 1 tháng 5 đến sáng ngày 2 tháng 5, tình hình giao thông được đảm bảo ổn định, không xảy ra ùn tắc giao thông.
Nguyên nhân là do lượng lớn người tham gia giao thông đã di chuyển vào chiều ngày 30 tháng 4 và sáng mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Tai nạn giao thông so với cùng kỳ ngày 2 tháng 5 giảm 3 vụ, giảm 1 chết, giảm 1 người bị thương.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng, làm 3 người chết tại tỉnh Bình Định.
Tiếp tục bản tin sẽ là những tin tức COVID-19 nóng nhất.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết ngày 2 tháng 5, số ca mắc COVID-19 ở nước ta giảm sâu với 3.122 trường hợp.
Tại 53 tỉnh thành phố, tương đương với thời điểm cách đây 9 tháng.
Trong tuần qua, nhiều địa phương không ghi nhận ca mắc mới trong ngày.
So với tuần trước đó, số mắc và tử vong do COVID-19 tiếp tục giảm còn 1 đến 2 ca một ngày.
Đến nay nước ta đã có 10,6 triệu ca nhiễm, trong đó gần 9,3 triệu người đã khỏi bệnh.
Hiện nước ta đã tiêm gần 215 triệu liều vaccine COVID-19 các loại.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 vaccine covid mười chín của người trên 18 tuổi là 100%, mũi 3 là 57.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của trẻ từ 12 đến 17 tuổi lần lượt là 100% và 96.
Ngoài ra, hơn 1,53 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đã được tiêm mũi 1.
Bộ Y tế cho biết đang tiếp tục nghiên cứu, đánh giá, ra soát các quy định pháp luật.
Và căn cứ tình hình dịch để chuyển biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Trước đó, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 38 NQCP về chương trình phòng chống COVID-19.
Năm 2022 và 2023, trong đó có nội dung nghiên cứu, đánh giá, căn cứ tình hình dịch để chuyển.
Biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Theo các chuyên gia, nghị quyết này đưa ra nghiên cứu là rất hợp lý, khách quan.
Hiện nay cần có đánh giá về chuyên môn, về sự ảnh hưởng của nó đến an sinh xã hội.
Và kinh tế để ứng phó phù hợp tình hình.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng vừa ký quyết định 546 QĐ-TTg.
Giao chỉ tiêu thực hiện bao phủ bảo hiểm y tế cho Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
trực thuộc trung ương giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các sở, ban ngành liên quan.
Xây dựng kế hoạch và giải pháp triển khai thực hiện để đạt chỉ tiêu được giao.
Thường xuyên trao đổi cung cấp thông tin về người lao động, tiền lương của các doanh nghiệp.
Đóng trên địa bàn để ra soát, đối chiếu và xử lý tình trạng trốn đóng, nợ đóng.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Với số ca mắc hiện nay đã giảm đáng kể so với thời điểm đỉnh dịch.
Tuy nhiên, nước ta vẫn duy trì việc tiêm chủng để đạt được đến mục tiêu miễn dịch cộng đồng.
Và an toàn với dịch covid mười chín.
Bộ Y tế mới đây cũng vừa đưa ra hai tình huống ứng phó với dịch COVID-19.
Năm 2022-2023 và xin ý kiến góp ý của cá nhân cơ quan có liên quan.
Tình huống 1, chủng virus tiến hóa nhưng ca COVID-19 nặng và tử vong giảm.
Với tình huống này, chủng virus vẫn tiếp tục tiến hóa.
Tuy nhiên do cộng đồng đã có miễn dịch nên số trường hợp nặng và tử vong giảm dần.
Dẫn đến các ổ dịch không còn nghiêm trọng như trước.
Hoặc xuất hiện biến chủng mới của virus sars cov hai.
Nhưng ít nghiêm trọng hơn.
Bộ Y tế đề xuất một số hoạt động tập trung ở tình huống này.
Là nghiên cứu tiêm vaccine mũi thứ tư cho người lớn.
Tiêm mũi thứ ba cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Và tiêm chủng cho trẻ em từ 3 tuổi đến 5 tuổi.
Để sớm triển khai tiêm cho các nhóm đối tượng ngay trong năm 2022.
Bên cạnh đó cũng cần tăng cường theo dõi giám sát.
Xét nghiệm phát hiện kịp thời các biến chủng đáng lo ngại.
Và những thay đổi về khả năng gây bệnh.
Khả năng lây truyền và hiệu quả của các biện pháp can thiệp.
Triển khai giám sát giải trình tự gen.
Tại các điểm giám sát trọng điểm.
Để phát hiện sự tiến hóa của virus.
Mở rộng giám sát SARS-CoV-2 trên động vật.
Bao gồm cả vật nuôi và động vật hoang dã.
Về các biện pháp xã hội.
Kịch bản tình huống 1 của Bộ Y tế đề xuất.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định tại Nghị quyết 128 của Chính phủ.
Song xem xét giảm bớt hoặc nới lỏng các điều kiện.
Hướng dẫn để tạo thuận lợi hơn.
Cho các tổ chức, cơ quan, doanh nghiệp, cá nhân.
Việc triển khai thực hiện.
Cùng đó đánh giá việc thực hiện.
Điều chỉnh các chỉ số ngưỡng xác định cấp độ dịch.
Phù hợp với bản chất dịch.
Đáp ứng thực tế, tạo điều kiện.
Cho các hoạt động phát triển kinh tế xã hội.
Về công tác hậu cần.
Ngoài việc tiếp tục huy động vận động.
Sự tham gia đóng góp của các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân.
Sự tự nguyện chi trả của người mắc covid mười chín.
Khi khám điều trị theo yêu cầu.
Bộ Y tế cũng đề nghị rút gọn.
Đơn giản hóa hồ sơ chứng từ thanh toán.
Bãi bỏ các rào cản chồng chéo.
Vướng mắc bất cập hiện hành.
Về chính sách thanh toán chi phí y tế.
Cho hoạt động khám chữa bệnh.
Trong bối cảnh dịch COVID-19.
Tình huống 2, xuất hiện biến chủng mới.
Bệnh nhân COVID-19 nặng và tử vong tăng.
Tình huống 2 có bối cảnh xuất hiện biến chủng mới.
Của virus SARS cov hai.
Có khả năng làm giảm hiệu quả của vaccine.
Hoặc miễn dịch, khiến ca nhiễm có triệu chứng.
Nghiêm trọng hoặc tử vong tăng lên.
Đặc biệt ở các nhóm dễ bị tổn thương.
Trong tình huống 2, Bộ Y tế sẽ phối hợp.
Chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới.
Các nhà sản xuất vaccine.
Để phù hợp với biến chủng mới virus SARS-CoV-2.
Kịp thời báo cáo chính phủ.
Để cập nhật và cho phép mua bổ sung.
Phục vụ tiêm chủng cho người dân.
Tiếp tục triển khai việc tiêm vaccine.
Bảo đảm tiến độ nhanh nhất có thể.
Tổ chức giả soát tiêm mũi vaccine tăng cường.
Và vaccine covid mười chín.
Cho đối tượng nguy cơ cao.
Người trên 65 tuổi, người mắc bệnh nền mạng tính.
Hoặc là người đã tiêm đủ mũi vaccine trên 3 tháng.
Đồng thời theo dõi sát diễn biến.
Tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Trong nước tăng cường công tác giám sát.
Sự xâm nhập của biến thể mới của virus.
Tại các cửa khẩu, khu vực biên giới.
Tiếp tục giám sát phát hiện sớm.
Các trường hợp mắc bệnh tại cộng đồng.
Tập trung giám sát các trường hợp nhập viện.
Điều trị tích cực và các trường hợp tử vong.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở.
Có các chế độ chính sách đãi ngộ.
Phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở, đồng thời tổ chức.
Từ xa theo quy định.
Để tăng tỷ lệ tiếp cận.
Với dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh.
Của người mắc covid mười chín.
Và người không thể tiếp cận cơ sở khám chữa bệnh.
Do dịch bệnh covid mười chín.
Ở tình huống này sẽ thực hiện.
Linh hoạt nguyên tắc ngăn chặn, phát hiện.
Cách ly, khoanh vùng dập dịch.
Theo quy mô và phạm vi hẹp nhất có thể.
Phù hợp với diễn biến dịch bệnh.
Áp dụng linh hoạt công thức chống dịch.
Năm k cộng vaccine, thuốc cộng điều trị.
Cộng công nghệ cộng với ý thức người dân.
Cộng với các biện pháp khác.
Về các biện pháp xã hội, tình huống 2 đặt ra việc.
Thực hiện nghiêm việc đánh giá.
Cấp độ dịch tại các địa phương.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Phù hợp theo quy định.
Tại nghị quyết 128 của Chính phủ.
Từ ngày 14 tháng 4.
Việt Nam bắt đầu triển khai chiến dịch.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 11 tuổi.
Ngành y tế ước tính đến quý 2 sẽ tiêm cho toàn bộ.
8,2 triệu trẻ chưa mắc covid mười chín.
Và tiêm đủ hai mũi.
Triệu trẻ còn lại đã mắc covid mười chín.
Thuộc nhóm chỉ hoãn tiêm 3 tháng.
Sẽ được tiêm vào tháng 8, tháng 9.
Và mốc thời gian quan trọng sau khi trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi tiêm vaccine COVID-19 là gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo tiến sĩ bác sĩ Lê Nguyễn Thanh Nhàn.
Trưởng phòng chỉ đạo tuyến.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Để đảm bảo cho trẻ có sức khỏe.
Và tinh thần tốt nhất cho việc tiêm chủng.
Trước hết cần giảm sự lo lắng của các vị phụ huynh.
Khi phụ huynh lo lắng cũng khiến.
Các con sợ và căng thẳng.
Tiến sĩ Nhàn phân tích, khi trẻ lo lắng.
Sẽ có phản ứng stress do tiêm chủng.
Phản ứng này không phải do vaccine.
Mà do trẻ lo lắng quá.
Khiến trẻ tái mặt, hồi hộp, đau bụng.
Bên cạnh đó, bữa sáng nên cho các cháu.
Ăn sáng và uống nước đầy đủ.
Khi đến điểm tiêm, các phụ huynh nên tuân thủ.
Quy trình của điểm tiêm.
Sau khi trẻ tiêm vaccine covid mười chín.
Tiến sĩ Nhàn lưu ý rằng gia đình nên.
Theo dõi sức khỏe của trẻ trong 28 ngày.
Đặc biệt trong 7 ngày đầu và nhất là trong 24 giờ đầu.
Theo thống kê, có đến 86.
Các phản ứng nặng sẽ xảy ra.
Trong nửa tiếng đầu tiên.
Trước khi trẻ về, các bác sĩ tại điểm tiêm.
Sẽ phát ra tờ giấy.
Ghi những triệu chứng cần theo dõi trong đó.
Do đó phụ huynh cần tiếp tục giúp.
Nhân viên y tế theo dõi tiếp trẻ.
Với bất cứ triệu chứng gì, ví dụ như.
Khó thở, đau bụng, nôn ói.
Phù mô mềm như là môi hay là lỗ tai.
Khi phát hiện các dấu hiệu này.
Cần đưa trẻ đến trung tâm y tế gần nhất.
Để thăm khám. Ngoài ra, với tác dụng.
Phụ thường gặp nhất là đau chỗ tiêm.
Phụ huynh nên chườm lạnh, không nên chườm nóng.
Để giúp giảm đau. Tiến sĩ Nhan nhấn mạnh.
Đặc biệt sốt do vaccine thường.
Kéo dài không quá 48 tiếng.
Do đó phụ huynh cũng nên nhớ rằng.
Nếu trẻ bị sốt 39 40 độ trở lên.
Và kéo dài trên 48 tiếng.
Thì cần đưa trẻ đi khám.
Bởi vì có thể trẻ đã tình cờ mắc một bệnh khác.
Trước khi tiêm vaccine, điển hình như.
Sốt xuất huyết. Hy vọng những lưu ý trên.
Của tiến sĩ Lê Nguyễn Thanh Nhàn.
Sẽ giúp các bậc phụ huynh có thêm kiến thức.
Cũng như lưu ý hơn về các mốc.
Thời gian quan trọng sau khi trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi tiêm vaccine covid mười chín.
Sau 2 ngày tuyên bố không có ca bệnh bên ngoài khu cách ly.
Trong đợt bùng phát mới, Thượng Hải.
trung tâm tài chính kinh tế của Trung Quốc.
Vào ngày 2 tháng 5 lại thông báo.
Tái xuất hiện ca COVID-19 trong cộng đồng.
Theo thông báo của các nhà chức trách Thượng Hải.
Thành phố này đã báo cáo.
28 trường hợp covid mười chín không triệu chứng mới.
Tại các khu vực phòng ngừa.
Hay rủi ro thấp, chấm dứt 2 ngày.
Liên tục không phát hiện ca bệnh nào.
Trong cộng đồng, tức bên ngoài khu vực.
Cách ly và phong tỏa.
Một sự đảo ngược cho thấy những thách thức.
Trong việc loại bỏ biến thể Omicron.
Có khả năng lây truyền cao.
Ngay cả trong bối cảnh Thượng Hải đã phong tỏa.
Hàng tháng trên toàn thành phố.
Mặc dù vậy, các trường hợp mắc mới.
Tại đây đã giảm ngày thứ 9 liên tiếp.
Với mức.
Xuống còn 7,333 ca.
Trong 24 giờ qua.
Theo dữ liệu được cơ quan y tế thành phố.
Công bố ngày hai tháng 5.
Tính đến ngày 1 tháng 5, Thượng Hải.
Đã có hơn 15 triệu dân sống.
Trong các khu vực phòng ngừa.
Tuy nhiên, do sự xuất hiện trở lại của các ca bệnh.
Trong cộng đồng, các khu vực này.
Vẫn phải chịu sự kiểm soát chặt chẽ.
Cùng ngày, Thượng Hải cũng báo cáo 32 ca tử vong.
Đưa tổng số trường hợp tử vong.
Do covid mười chín trong đợt dịch mới.
Lên 454 ca.
Đây là ngày thứ 16 liên tiếp.
Thành phố xuất hiện các trường hợp tử vong.
Hiện vẫn còn 534 ca bệnh nặng và nguy kịch.
Tăng 131 ca so với một ngày trước đó.
Nằm trong nỗ lực nhằm đạt được mục tiêu.
Loại bỏ các ca covid mười chín trong cộng đồng.
Thượng Hải đã điều động khoảng 160.

Nhằm tiến hành khử trùng môi trường.
Đối với 13 khu dân cư trong thành phố.
Gần 1 triệu kiện hàng chuyển phát nhanh.
Cũng được khử khuẩn mỗi ngày.
Hiện có hơn 6.000 chuyên gia đang tham gia.
Vào công việc khử trùng trên toàn thành phố.
Thủ đô của Trung Quốc cũng tiến hành.
Thêm hai đợt xét nghiệm hàng loạt.
Ở các quận lớn từ ngày 1 tháng 5.
Đến ngày bốn tháng 5.
Giờ đây xuất trình kết quả xét nghiệm âm tính.
Đã trở thành yêu cầu bắt buộc.
Để cư dân vào các địa điểm công cộng tại đây.
Tính đến 15 h ngày 1 tháng 5.
Bắc Kinh đã báo cáo tổng cộng
ba trăm năm mươi trường hợp covid mười chín
Ở 14 trên 16 quận.
Kể từ ngày 22 tháng 4.
Liên quan tới vụ chuyển nhầm bệnh nhân.
Đến nhà xác.
Mới đây, chính quyền thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Đã sa thải hoặc khiển trách.
Ít nhất 6 người của một trung tâm chăm sóc người cao tuổi.
Bàn giao bệnh nhân COVID-19 còn sống.
Cho nhà xác do nhầm lẫn.
Sáng ngày 2 tháng 5.
Giới chức quận Phổ Đà, Thượng Hải đã xác nhận.
Vụ nhầm lẫn đưa bệnh nhân.
Còn sống bị đưa nhầm vào nhà xác.
Ở Thượng Hải.
Bệnh viện Tân Trường Trinh sau đó xin lỗi về vụ việc này.
Cho biết bệnh nhân cao tuổi nói trên.
Đang nằm viện trong tình trạng ổn định.
Cơ quan nội vụ quận Phổ Đà đã xác nhận sự việc.
Và thành lập một lực lượng đặc nhiệm điều tra.
Cam kết trừng phạt nghiêm khắc.
Những người phải chịu trách nhiệm.
Ngay sau đó, chính quyền quận Phổ Đà.
Cũng đã mở cuộc điều tra nhanh chóng.
Trong bối cảnh dư luận tức giận.
Sau khi một công dân lớn tuổi.
Bị tưởng nhầm đã chết.
Và được nhân viên trung tâm chăm sóc người cao tuổi.
Bàn giao cho nhà xác.
Vài giờ sau đó họ công bố kết quả điều tra.
Theo đó, bốn quan chức.
Một giám đốc của trung tâm nói trên.
Và một bác sĩ đã bị sa thải hoặc khiển trách.
Trong số những người bị sa thải.
Có giám đốc trung tâm chăm sóc người cao tuổi nói trên.
Và một bác sĩ bị cấm hành nghề.
Và sẽ đối mặt với các cuộc điều tra thêm của cảnh sát.
Vụ việc xảy ra vào chiều 1 tháng 5.
Làm dậy sóng cộng đồng mạng.
Sau khi các video lan truyền trên mạng xã hội Trung Quốc.
Đoạn video cho thấy nhân viên nhà xác.
Di chuyển một túi đựng thi hài.
Bên ngoài bệnh viện Tân Trường Trinh.
Ở quận Phủ Đà, Thượng Hải.
Sau đó hai người mặc đồ bảo hộ xanh.
Mở túi đựng thi thể trước mặt một nhân viên y tế bệnh viện.
Nhận thấy người nằm bên trong vẫn còn sống.
Người nhân viên của trung tâm.
Sau khi kiểm tra các dấu hiệu sự sống.
Đã đóng túi lại.
Bất chấp sự phản đối của hai nhân viên mặc đồ bảo hộ.
Do sợ bệnh nhân bị ngạt thở.
Theo video sau đó.
Người nhân viên này quay lại trung tâm để hội ý.
Cùng hai người khác trước khi đẩy bệnh nhân.
Trong túi màu vàng trở vào bên trong.
Vụ việc gây ra làn sóng phản ứng dữ dội.
Đối với nhiều cư dân Thượng Hải.
Những người đã mệt mỏi kể từ khi.
Thành phố phong tỏa để chống dịch.
Kể từ ngày 28 tháng 3 đến nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Hôm nay đã là ngày nghỉ cuối kết thúc chuỗi nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5.
Với tình trạng người dân đổ dồn về các thành phố lớn.
và tập trung đông đúc tại các bến xe hay sân bay.
Sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Cũng như gia tăng số vụ tai nạn giao thông.
Hy vọng quý vị và các bạn sẽ luôn tuân thủ.
Những biện pháp phòng dịch và đảm bảo an toàn.
Khi tham gia giao thông để kỳ nghỉ lễ của chúng ta được trọn vẹn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.